Bộ Tài nguyên và Môi trường đã có văn bản gửi Sở Tài nguyên và Môi trường các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Hướng dẫn về việc cấp sổ đỏ cho loại hình Condotel với thời hạn giấy chứng nhận từ 50 năm đến 70 năm.
Theo Bộ Tài nguyên và Môi trường, sẽ có chứng nhận quyền sở hữu công trình xây dựng cho dự án căn hộ du lịch Condotel.
Biệt thự du lịch, văn phòng kết hợp lưu trú Officetel với thời hạn sử dụng từ 50 đến 70 năm.
Trong đó thời hạn cho thuê đất đối với tổ chức để sử dụng vào mục đích thương mại dịch vụ được xem xét quyết định trên cơ sở dự án đầu tư.
Hoặc đơn xin thuê đất nhưng không quá 50 năm.
Đối với dự án có vốn đầu tư lớn nhưng thu hồi vốn chậm, dự án đầu tư vào địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn.
Địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn mà cần thời hạn dài hơn thì thời hạn cho thuê đất không quá 70 năm.
Khi hết thời hạn, người sử dụng đất nếu có nhu cầu tiếp tục sử dụng thì được nhà nước xem xét gia hạn sử dụng đất.